Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã ký công văn số 77 gửi các tỉnh ủy, thành ủy, ban cán sự Đảng, các ban đảng, đảng đoàn, đảng ủy trực thuộc Trung ương, các đảng ủy đơn vị sự nghiệp Trung ương, các đồng chí ủy viên Ban chấp hành Trung ương về thực hành tiết kiệm trong việc tặng hoa chúc mừng.
Về việc tặng hoa tại các cuộc meeting, lễ kỷ niệm, đại hội, hội nghị và các hoạt động khác có lãnh đạo dự hoặc đồng chí lãnh đạo được phân công dự, tặng chung một lẵng hoa với nội dung Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chúc mừng.
Văn phòng Trung ương Đảng hoặc cơ quan giúp việc trực tiếp đồng chí lãnh đạo được phân công dự, chuẩn bị lãng hoa. Các đồng chí lãnh đạo khác không tặng hoa.
Về việc tặng hoa chúc mừng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước nhân dịp kỷ niệm ngày sinh và Tết Nguyên đán.
Văn phòng Trung ương Đảng chuẩn bị, Thường trực Ban Bí thư tặng một lãng hoa chung. Văn phòng Chủ tịch nước chuẩn bị, Chủ tịch nước tặng một lãng hoa chung.
Văn phòng Quốc hội chuẩn bị, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tặng một lãng hoa chung. Văn phòng Chính phủ chuẩn bị, Thường trực Chính phủ tặng một lãng hoa chung.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy viên Trung ương Đảng không tặng hoa với tư cách cá nhân, bộ ban ngành trung ương, các địa phương không đến tặng hoa hoặc gửi điện hoa chúc mừng, nếu có nhu cầu thì gửi thiếp chúc mừng.
Không tặng hoa khi đón tiễn các đồng chí lãnh đạo đi cơ sở, đến dự các cuộc meeting, lễ kỷ niệm, đại hội, hội nghị, họp mặt tại bộ ban ngành địa phương.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy viên Trung ương Đảng, Văn phòng Trung ương Đảng, Văn phòng Chủ tịch nước, Văn phòng Quốc hội, Văn phòng Chính phủ, Văn phòng Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các tỉnh ủy, thành ủy, các ban Đảng, ban cán sự Đảng, Đảng đoàn, Đảng ủy trực thuộc Trung ương có trách nhiệm thực hiện và chỉ đạo cơ quan đơn vị thực hiện theo quy định này.